Hiểu biết hơn được về cái công tác phòng chống dịch cũng như cái ý nghĩa của việc phòng chống dịch. Cái thứ hai là phường cũng đã chỉ đạo cho lực lượng công an và các lực lượng liên quan là phải tăng cường kiểm tra, nhắc nhở và đặc biệt nếu như các trường hợp mà không chấp hành thì sẽ xử lý và phạt theo quy định pháp luật. Hiện tình hình dịch bệnh đang diễn biến hết sức phức tạp, do vậy hơn lúc nào hết, mỗi người dân cần nêu cao ý thức.
Tuân thủ nghiêm những quy định về phòng chống dịch, tránh chủ quan lơ là để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Bây giờ là tiểu mục điểm báo, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi điểm qua một số bài viết nổi bật được đăng tải trên các số báo ra trong tuần.
Trong mục diễn biến hòa bình trên báo Công an Nhân dân online trong tuần đăng tải bài viết với nhan đề.
Thủ đoạn đánh lận mục đích ý nghĩa quỹ vaccine phòng covid mười chín.
Nội dung bài viết đề cập đến việc trong khi mọi tầng lớp nhân dân đã và đang tham gia ủng hộ quỹ vaccine phòng COVID-19.
Thì một số cá nhân tổ chức không có thiện chí đã đăng tải những thông tin xuyên tạc về việc thành lập quỹ.
Thậm chí xúc phạm đến danh dự uy tín của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và cá nhân tổ chức đã tham gia ủng hộ quỹ.
Đáng lên án hơn, trong khi các chức sắc tín đồ Công giáo đang sát cánh cùng chính phủ và nhân dân phòng chống dịch.
Thì một số linh mục Công giáo đã tuyên truyền xuyên tạc việc thành lập quỹ vaccine phòng COVID-19.
Thậm chí có linh mục khi thấy các chức sắc tín đồ tham gia ủng hộ quỹ đã có lời lẽ miệt thị, xúc phạm những người này.
Ngăn chặn đại dịch Covid-19 đó là trách nhiệm của toàn xã hội.
Do vậy, việc một số luận điệu quy trách nhiệm trong công tác phòng chống dịch là của riêng Đảng, Nhà nước là hoàn toàn vô lý.
Không có quốc gia nào tự chống chọi với đại dịch chỉ bằng sự quyết tâm của chính phủ.
Những luận điệu tuyên truyền xuyên tạc của các tổ chức cá nhân, đài báo trên về quỹ vaccine phòng chống COVID-19 của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Là việc làm của những kẻ lạc điệu, lạc lõng trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, mặc dù Bộ Y tế đã nỗ lực nhập khẩu 150 triệu liều vaccine COVID-19.
Để người dân tiêm phòng covid mười chín trong năm hai nghìn hai mươi.
Nhưng không thể mãi trông chờ vào hàng ngoại.
Chính vì vậy thì Việt Nam phải nghiên cứu, chuyển giao công nghệ và sản xuất vaccine.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu cấp bách phòng chống dịch covid mười chín.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần đề cập qua bài viết với nhan đề.
Vaccine made in Việt Nam tiến tới chủ động nguồn cung.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long, vaccine là vũ khí quan trọng nhằm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Vì vậy, Bộ Chính trị đã có chủ trương trong vấn đề nhập khẩu, nghiên cứu, sản xuất.
Chuyển giao công nghệ đối với vaccine.
Thời gian qua, Bộ Y tế và các cơ quan quản lý nhà nước đã tạo mọi điều kiện về thủ tục hành chính.
Để các đơn vị tiến hành sản xuất vaccine một cách thuận lợi nhất.
Chúng ta hoàn toàn có thể kỳ vọng vào vaccine made in Việt Nam.
Bởi hiện tại mọi thứ vẫn đang diễn ra tốt đẹp.
Những trang cá độ bóng đá trực tuyến đang đua nhau mọc lên trong thời điểm diễn ra nhiều giải đấu bóng lớn.
Tuy nhiên, giữa ma trận các trang cá độ đang mọc lên nhan nhản.
Thì hàng loạt các trường hợp sập bẫy.
Khi trở thành nạn nhân của chiêu trò lừa đảo nạp tiền, cá cược, nhận thưởng.
Báo Lao động số ra trong tuần đề cập qua bài viết với nhan đề.
Hàng loạt nạn nhân sập bẫy ma trận cá độ bóng đá.
Theo ghi nhận của phóng viên báo Lao Động.
Những ngày gần đây, trong các nhóm kín về cá độ trực tuyến đã xuất hiện rất nhiều các bài viết tố cáo.
Không thể rút được tiền từ các trang cá cược.
Theo đó, khi các khách hàng phản hồi mong muốn được rút tiền.
Thì phía các trang web cá độ cược sẽ đưa ra vô vàn lý do.
Chủ động khóa tài khoản và không hoàn trả lại tiền cho người chơi.
Có trường hợp đã nạp 30 triệu đồng vào các trang cá độ này thì chúng lên tới 152 triệu đồng.
Khi có ý định muốn rút tiền thì phía bên nhà cái chủ động khóa tài khoản.
Các chuyên gia cho rằng thủ đoạn của các đối tượng đứng sau đường dây cá độ trực tuyến hết sức tinh vi.
Không dễ dàng để có thể truy bắt và xử lý triệt để.
Để không rơi vào bẫy lừa đó thì người dân không nên tham gia các mô hình cá cược trực tuyến.
Bởi đó vừa là hành vi vi phạm pháp luật, vừa dẫn tới những hệ lụy nghiêm trọng, khó kiểm soát.
Ngay sau đây sẽ là bản tin sáng phương Nam.
Xin mời quý vị cùng đồng hành với biên tập viên Quang Huy.
Xin cảm ơn biên tập viên Thế Cương.
Quang Huy cảm ơn quý vị dành khung giờ này để theo dõi Sáng Phương Nam.
Công tác phòng chống về Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong chiều tối ngày 19 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh đã thiết lập vùng phong tỏa 6 khu phố để chống dịch.
Bao gồm 3 ấp tại huyện Hóc Môn và 3 khu phố thuộc quận Bình Tân.
Những vùng phong tỏa này sẽ được thiết lập trong 14 ngày.
Tại huyện Hóc Môn, ba khu vực bị phong tỏa là ấp Tân Thới 2, Tân Thới 3 và một phần ấp Thới Tây 1.
Quận Bình Tân có ba khu vực phong tỏa là khu phố 2, 3, 4 thuộc phường An Lạc.
Ba khu phố bị phong tỏa ở quận Bình Tân có diện tích 171 hectare với hơn 17.400 hộ, gần 56.000 người.
Quyết định thiết lập vùng phong tỏa được đưa ra khi thời gian qua.
Trên địa bàn khu phố 2, 3, 4 phường An Lạc đã có 127 ca bệnh covid mười chín.
Cùng với 26 ca liên quan đến các địa bàn khác và có thể có những ca bệnh chưa phát hiện.
Theo quận Bình Tân, đề xuất được chấp thuận sẽ có 306 doanh nghiệp bị ảnh hưởng.
Và bốn đơn vị hành chính nằm trong khu vực phong tỏa, gồm văn phòng tiếp công dân của Trung ương Đảng.
Tòa án nhân dân, Viện kiểm sát nhân dân quận, Chi cục thi hành án dân sự quận.
Riêng Ủy ban nhân dân phường An Lạc sẽ bố trí một hướng di chuyển.
Để cán bộ công chức đến trụ sở và đi làm nhiệm vụ trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn và Ủy ban nhân dân quận Bình Tân đã kiến nghị phối hợp.
Với các sở ngành đơn vị có liên quan phối hợp hỗ trợ người dân trên địa bàn.
Về nhu yếu phẩm trong 2 tuần tới.
Cuộc họp báo trực tuyến vào tối ngày 19 tháng 6 do Ủy ban Nhân dân tp Hcm chủ trì.
Đã đưa ra nhiều điểm mới trong phương án chống dịch những ngày sắp tới.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh không áp dụng cứng nhắc chỉ thị 16.
Mà chỉ sử dụng nền của chỉ thị 15 và 16 để có quy định và chỉ thị riêng áp dụng trên địa bàn.
Theo ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid 19 tp hcm.
Hiện tình hình dịch bệnh trên địa bàn còn phức tạp, số ca nhiễm mới đã vượt qua ba con số.
Mặc dù một số ổ dịch quan trọng đã được phong tỏa kiểm soát.
Tuy nhiên, những ngày sắp tới, thành phố sẽ phải điều chỉnh các quyết sách chống dịch cho phù hợp với tình hình thực tế.
Thêm những biện pháp về mặt chuyên môn để đảm bảo cho cái việc chúng ta dập dịch là hiệu quả. Trong đó một trong những biện pháp quan trọng nhất đó là nâng cái năng lực xét nghiệm của hệ thống y tế thành phố lên đến 500.000 mẫu một ngày để mà chúng ta có thể quét thật nhanh những cái khu vực nguy hiểm, trong đó tập trung quét những cái vùng mà được đánh giá là có nguy cơ tiềm ẩn có F0 cao.
Mối nguy cơ còn tiềm ẩn mà chúng ta chưa kịp phát hiện ra do chúng ta.

Bệnh và chúng ta trở thành dương tính. Do đó cái việc tầm soát nó sẽ phải được thực hiện một cách khoa học, có kế hoạch và thường xuyên liên tục. Nhưng mà không phải có nghĩa rằng là có 1 triệu người chúng ta phải quét hết 1 triệu người một lần, mà phải làm sao lấy mẫu để cho có sự đủ cái sự đại diện và chúng ta giảm thiểu tối đa cái việc.
Bên cạnh phong tỏa 6 khu vực.
Để kiểm soát lây lan, thì thành phố Hồ Chí Minh đã có thêm những biện pháp phòng dịch với những điểm mới như sau.
Là tạm dừng các loại hình kinh doanh dịch vụ không cần thiết và ngưng hoạt động chợ truyền thống.
Chợ tự phát dừng toàn bộ các hoạt động của xe taxi, xe công nghệ, xe liên tỉnh và tất cả tuyến xe buýt. Hai.
Không tụ tập trên 3 người tại nơi công cộng, ngoài phạm vi công sở, phạm vi bệnh viện, trường học, yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu đảm bảo.
Mét rưỡi. Thứ ba.
Và yêu cầu người dân ở nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thực sự cần thiết.
nhưng mô đơn thực phẩm lúc may cấp cứu làm cưới lại nhà máy phân sửa xí nghiệp và các trường hợp trạm biến khác

các công ty doanh nghiệp cộng đoàn cao hồn các công ty của quốc tổ nước ngoài
hạn chế tối đa hoạt động thực thiết để sang hình thức làm việc thực tuyến

Ty, doanh nghiệp, tập đoàn bao gồm các công ty có vốn đầu tư nước ngoài hạn chế tối đa hoạt động trực tiếp, chuyển sang hình thức làm việc trực tuyến, dừng các hoạt động hội họp không cần thiết. Trong trường hợp phải tổ chức hội họp, các sự kiện này thì không được tập trung quá 10 người.
Chính quyền thành phố đánh giá tuần tới là thời gian để có thể chặn đứng nguồn dịch.
Do đó những trường hợp không tuân thủ phòng chống dịch sẽ phải được xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương tp Hcm cũng khẳng định sẽ đảm bảo nguồn cung hàng hóa.
Lương thực thực phẩm cho người dân trên địa bàn.
Đơn vị đang tăng cường bán hàng trực tuyến, xây dựng phần mềm bán hàng với các địa phương.
Và sẽ triển khai sau khi hoàn thành.
Thông báo mới nhất của Đại học Y Dược Tp Hcm, cơ sở này có thể hoạt động trở lại.
Từ giờ ngày 21 tháng 6, sau khi kết quả xét nghiệm Covid-19 nhân viên.
Bệnh nhân và thân nhân đều âm tính.
Ngày 15 tháng 6, nhân viên y tế là điều dưỡng khoa nội thần kinh Bệnh viện Đại học Y Dược.
Có chồng bị ho sốt, đến khám tại Bệnh viện Đại học Y Dược và được test nhanh dương tính.
Với Covid 19. Kết quả xét nghiệm RT-PCT khẳng định người này nhiễm Covid 19.
Vợ của bệnh nhân này là điều dưỡng khoa nội thần kinh, Bệnh viện Đại học Y Dược.
Cũng được xét nghiệm và xác định nhiễm covid mười chín.
Bệnh viện tạm ngưng nhận bệnh từ ngày 16 tháng 6.
Với kết quả xét nghiệm âm tính, Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm giải phóng toàn bộ F2 đi làm bình thường.
Khoa khám bệnh, khoa cấp cứu, chuẩn bị nhân sự, phương tiện, cơ sở vật chất khử khuẩn.
Để sẵn sàng đón bệnh nhân vào giờ ngày 21 tháng 6.
Thông tin đáng chú ý khác về an ninh trật tự.
Trong ngày 19 tháng 6, tổ công tác thuộc đồn biên phòng Mỹ Thạnh Tây.
Bộ đội biên phòng tỉnh Long An phối hợp với lực lượng công an xã Mỹ Thạnh Tây.
Để phát hiện có ba người đang cố gắng đi từ phía Campuchia qua biên giới về Việt Nam theo đường mòn.
Tổ công tác yêu cầu dừng lại kiểm tra giấy tờ, đồng thời đưa các đối tượng về đồn biên phòng để làm việc.
Qua khai thác, các đối tượng trên gồm Nguyễn Thị Na, sinh năm 1987.
Cùng hai con là Nguyễn Tiệp Ân và Nguyễn Mỹ Ân, ngụ tỉnh Long An.
Vào tháng 10 năm 2019, Nam cùng hai con xuất cảnh sang Campuchia để làm phiên dịch cho một casino.
Do tình hình dịch bệnh Covid-19 bên Campuchia diễn biến phức tạp nên đã tìm đường về Việt Nam.
Tỉnh Long An đã tiến hành lập biên bản vụ việc, hoàn chỉnh thủ tục hồ sơ để đưa đi cách ly tập trung.
Mới đây, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy công an thành phố Hồng Ngự.
Phối hợp với công an phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Bắt quả tang hai đối tượng đang tàn trự trái phép chất ma túy.
Một đối tượng đã cất giấu ma túy trong khẩu trang nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Tổ công tác khi đi đến đoạn đường Nguyễn Tất Thành thuộc khóm 5 phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Thì phát hiện hai thanh niên điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra.
Nhưng khi gặp lực lượng chức năng thì hai đối tượng điều khiển xe bỏ chạy.
Trong quá trình khống chế, đối tượng ngồi phía sau là Nguyễn Đoàn Tắc Linh.
Sinh năm 1990 có mang khẩu trang y tế trên người bị rớt xuống đường.
Qua kiểm tra bên trong lớp khẩu trang y tế của Linh, lực lượng chức năng phát hiện có một bịch ni lông màu trắng hàng kính.
Bên trong bịch có chứa các hạt tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Đoàn Tắc Linh khai do bản thân sử dụng ma túy nên thuê người chạy xe ôm chở mình.
Vào phường An Bình A, thành phố Hồng Ngự, mua ma túy từ một người thanh niên không rõ họ tên.
Với số tiền 1 triệu đồng về sử dụng.
Hiện công an thành phố Hồng Ngự đã tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Đoàn Tắc Linh.
Và thực hiện trưng cầu giám định chất nghi là ma túy trên để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng phương Nam tiếp tục với một thông tin văn hóa.
Năm 2017, UNESCO đã bình chọn We Love Reading là dự án đọc hay nhất.
Từ ý tưởng We Love Reading tìm kiếm và huấn luyện những đại sứ đọc.
Nhiều tổ chức văn hóa giáo dục đã cùng bắt tay để khởi động mô hình này.
Ghi nhận của Sáng Phương Nam tại địa điểm đầu tiên, thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Hành trình tìm kiếm đại sứ đọc Hội An năm 2021 là lần phối hợp giữa không gian nghệ thuật CAB Read.
Reading Việt Nam, Không gian đọc Hội An, hỗ trợ bởi Viện Gốt và Trường Quốc tế Hội An.
Thay vì gây quỹ để xây dựng thư viện, chương trình Đại sứ đọc Hội An hướng đến truyền kỹ năng và phương thức.
Cho những đại sứ để họ lan tỏa đến địa phương làm việc sinh sống.
Trong hai ngày 19 và 20 tháng 6, chương trình đào tạo khoảng 30 đại sứ đọc.
Những người bắt đầu hành trình đọc sách cho thiếu nhi từ 4 đến 12 tuổi.
trong hai ngày mười chín và hai mươi tháng sáu chương trình đào tạo khoảng ba mươi đại sứ đọc
Hội An thì họ đã cùng chung tay nha, cùng chung tay để mà giúp cho các đại sứ đọc này có được những cái kỹ năng.
Những cái kiến thức để mà làm việc với trẻ em cũng như là tổ chức những cái buổi đọc cho trẻ em.
Mục tiêu của chương trình Đại sứ đọc Hội An là xây dựng mạng lưới người đọc sách.
Cho trẻ em từ 4 đến 12 tuổi tại thành phố.
Những đại sứ sẽ tạo ra 600 buổi đọc 10 thư viện xóm.
Để khoảng 2.000 trẻ em tại Hội An được hưởng lợi năm 2025.
Đến nay đã có 3 trên 10 thư viện xóm đã được thành lập.
Ngoài ra, buổi đọc đầu tiên sẽ được diễn ra vào cuối tuần sau.
Vừa rồi là một số cập nhật trong sáng phương Nam.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết.
Tại các vùng trên cả nước.

Cư dân mạng đều cho rằng cả hai phương tiện đều có lỗi trong trường hợp này. Điều đó cho thấy.
quang huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết
Từ ngày 19 tháng 6, các đoàn tàu khách tuyến đường sắt.
quang huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết
tại các vùng trên nước
quang huy xin mời quý vị đến với những thông tin thời tiết
An toàn cho người tham gia giao thông và các cán bộ chiến sĩ trực tiếp làm nhiệm vụ luôn được đặt lên hàng đầu. Ghi nhận của phóng viên thời sự. Tại đội cảnh sát giao thông số 12, phòng cảnh sát giao thông công.
thưa quý vị chiếc container chạy lấn làn để rễ trái
thì bất ngờ đâm trúng người phụ nữ đi xe máy vượt đèn đỏ
ở ngay ngã tư sự việc xảy ra vào mười ba h ba mươi phút ngày mười tám tháng sáu tại thái bình và được camera hành trình ghi lại